Tin quốc tế, chính quyền Palestine đã kêu gọi đồng loạt biểu tình trên khắp bờ Tây và Đông Jerusalem.
Nhằm phản đối hành động làm gia tăng căng thẳng của Israel ở dải Gaza và bờ Tây.
Trong khi đó, thì đảng Fatah cầm quyền ở bờ Tây đã đề nghị các doanh nghiệp, ngân hàng, trường đại học hưởng ứng lời kêu gọi trên.
Theo cơ quan y tế của Hamas tại dải Gaza, đến nay đã có trên 8.600 người Palestine thiệt mạng.
Và 23.000 người bị thương, trong đó có trên 3.500 trẻ em.
Trong khi đó, Bộ Y tế của chính quyền Palestine cũng công bố có thêm 122 người Ả Rập thiệt mạng ở bờ Tây.
Và ít nhất 4 người Palestine đã thiệt mạng trong các cuộc tấn công của Israel tại khu vực này.
Phía Israel công bố số liệu thương vong trong nhiều ngày qua sau khi thông báo trên 1.400 người thiệt mạng từ tuần trước đó.
Cùng ngày, Israel đã triển khai các tàu trang bị tên lửa ở Biển Đỏ nhằm củng cố lực lượng.
Sau vụ phóng tên lửa tầm xa.
Và các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái mà lực lượng Houthi tại Yemen tuyên bố thực hiện trước đó.